Kính chào quý vị khán giả của chương trình Thủ đô ngày mới. Trước khi tới với nội dung chính của chương trình ngày hôm nay, mời quý vị cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý diễn ra trong tuần qua trên địa bàn thủ đô.
Những lúc họp tổ dân phố để phổ biến chính sách, bàn công việc, đại diện các hộ dân đến thì không đủ chỗ ngồi. Là chung cư 4F hiện tại là phòng sinh hoạt cộng đồng là đang bị chiếm dụng và người dân không đủ diện tích để đảm bảo tất cả những việc liên quan đến sinh hoạt cộng đồng hàng ngày. Ví dụ như chúng tôi hiện tại chỉ có khoảng 50 mét vuông để sử dụng, mà hộ dân ở đây là lên tới 200 hộ dân, nên tất cả những việc mà bố trí hội họp gặp rất nhiều những bất cập, bởi vì số lượng cái diện tích phòng như thế thì không đủ đảm bảo cho người dân, mà đáng lẽ là người dân phải được một cái phòng là 150 mét vuông như thiết kế ban đầu. Một cái điều rất vô lý là gì? Sau khi cái công ty dự án môi trường đi rồi mấy tháng nay, nhà khóa đấy nhưng trong đó là không có gì cả, không tài.
Có tài liệu, không có người làm việc mà chúng tôi vẫn phải chịu chật chội như vậy. Trong khi đó mấy lần họp của chúng tôi, ban quản trị họp để bầu ban quản trị mới, mấy lần bầu đều ở cái nơi chật chội như vậy. Họp tổ dân phố để bầu lại tổ dân phố mới cũng cái nơi chật chội như vậy. Thế mà trong khi đó là như vậy là bảo trên bảo giao lại, nhưng đến giờ vẫn chưa có cái động tĩnh gì cả.
Thế nhưng theo người dân ở đây, đó mới chỉ là bề nổi.
Thực tế thì hệ thống phòng cháy chữa cháy tự động của tòa nhà đã bị hư hỏng từ lâu.
Tới nay cũng chỉ bỏ không và hoàn toàn không thể hỗ trợ được gì nếu như không may có sự cố cháy nổ xảy ra.
Hệ thống đèn chiếu sáng sự cố, đèn chỉ dẫn thoát nạn, các dây dẫn nước phục vụ cứu hỏa của tòa nhà đã rỉ sét, quá hạn nhiều.
Hiện tại, phía ban quản trị tòa nhà cũng chỉ trang bị tạm thời một số bình chữa cháy mini tại các tầng.
Nhưng như vậy thực sự là chưa đủ để có thể đáp ứng được yêu cầu thực tế.
Ở đây có một hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tôi là một trong những người mà ở chung cư đầu tiên.
Thì hệ thống phòng cháy chữa cháy như tôi được biết thì nó chỉ hoạt động trong vòng một năm đầu.
Và sau đấy là bị ngắt bởi vì nó không được.
Bảo trì và nó cũng chất lượng nó cũng không tốt.
Bởi vì khi mà mọi người mở hệ thống đường nước ra để các cái hệ thống van tường thì toàn bộ nước bị vỡ.
Tràn ngập dưới sân nên buộc là quản lý vận hành phải khóa lại.
Nếu như bây giờ mà có bất kể các hệ thống bị hiện tượng liên quan đến vấn đề là mất an toàn.
Sự cố cháy nổ thì sẽ không biết bởi vì tất cả các hệ thống báo cháy đều đã bị ngắt làm việc.
Có một cái điều hết sức là nghịch lý là gì?
Chúng tôi đề nghị với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên.
Giao cho chúng tôi cái trực tiếp quản lý vận hành.
Có ban quản trị rồi nhưng không giao.
Cho nên là cứ lửng lơ như thế là cái tài sản của cái công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Đó là cái nơi phòng cháy chữa cháy hay là thang máy cũng thế thôi.
Chúng tôi đều phải sửa chữa hết.
Thế còn cái nơi mà phòng cháy chữa cháy.
Hiện tại bây giờ là chúng tôi chỉ có thay một số cái bình xịt.
Chứ còn ví dụ như là nào thì có.
Còi báo động nào thì đường nước đường giếc.
Nhìn chung mà nói.
Chúng tôi rất đáng ngại về cái chuyện phòng cháy chữa cháy.
Nếu cháy bây giờ chúng tôi chỉ có cái bình xịt.
Cũng chả có giải quyết được vấn đề gì.
Rất nguy hiểm.
Bên cạnh hệ thống phòng cháy chữa cháy còn nhiều bất cập.
Thì các hạng mục như cấp nước sạch.
Thoát nước, điện lực, thu gom rác.
Còn rất nhiều những điểm bất hợp lý.
Về vấn đề cấp nước sạch.
Đáng lẽ ra về nguyên tắc.
Sau khi tòa nhà tái định cư đưa vào sử dụng.
Thì chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên quản lý và phát triển nhà Hà Nội.
Phải bàn giao với công ty nước sạch.
Mà cụ thể ở đây là.
Xí nghiệp nước sạch quận Cầu Giấy.
Mà không biết vì lý do gì.
Cho tới nay là hơn 10 năm đi vào sử dụng.
Việc bàn giao vẫn chưa được tiến hành.
Rất nhiều những sự cố vỡ đường ống nước đã xảy ra.
Khiến nước tràn lênh láng.
Dân đi lại khổ sở.
Và chính vì chưa được bàn giao cụ thể.
Nên việc khắc phục những sự cố trên.
Lại do chính ban quản trị.
Là đơn vị được người dân đứng ra bầu.
Để quản lý và ra xử lý những sự cố trên.
Hiện tại, một máy bơm nước.
Cung cấp nước sạch cho gần 200 hộ dân đã bị hỏng.
Chỉ còn lại một máy hàng ngày.
Phải hoạt động hết công suất.
Nếu như chiếc máy này cũng bị hỏng.
Thì không biết từng ấy hộ dân sẽ phải trông chờ vào nước từ đâu.
Tháng 8 năm ngoái.
Tại hệ thống trục chính.
Cấp nước thành tòa nhà.
Gây ngập hành lang và có nguy cơ.
Ngập vào trong.
Hệ thống thang máy.
tiếp sang tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Cũng tiếp tục bị vỡ.
Hai trường hợp đều tại một khu cùng một vị trí.
Và nguyên nhân là do hệ thống ống.
Lâu ngày bị mọt thì.
Người dân ở đây chúng tôi thì.
Cũng phải nhờ xí nghiệp nước sạch.
Và trước đó thì cũng rất nhiều lần là cũng phải.
Tự bỏ tiền ra để tự giải quyết.
Những việc đó.
Hàng tháng thì chúng tôi ngoài cái vấn đề là.
Phải vận hành chung một tòa nhà thì chúng.
Chúng tôi lại phải tự bỏ tiền ra.
Để giải quyết.
Là máy bơm nước, tiền điện của máy bơm nước.
Và nhân công bơm nước thì chúng tôi áng chừng một tháng.
Thì người dân tự phải bỏ tiền ra 10 triệu một tháng.
Và trong ngần ấy năm.
Thì đấy là một điều mà rất thiệt thòi cho cư dân.
Mình muốn đề bạt là có.
Hai vấn đề là rất là bức xúc của dân.
Thứ nhất là vấn đề về nước.
Nước ở bậc cao như bơm các bạn biết rồi đấy.
Giờ đang là có một bơm để.
Vận hành cho khoảng 200 hộ dân.
Nếu mà hỏng nốt thì đúng là bên vận hành.
Mình rất là bức xúc về vấn đề đấy.
Vấn đề thứ hai là về.
Bị chiếm dụng về văn phòng.
Và tí nữa mình sẽ cho các bạn xem cái.
bọn mình làm quản lý vận hành nhưng mà không có
Một cái trụ sở gì để mà làm việc văn phòng cả.
Ở dưới một cái gầm cầu thang, rất là bức xúc.
Và hệ thống phòng cháy nữa.
Hệ thống cháy từ ngày công ty mình vào đây.
Làm là chưa vận hành gì cả.
Nếu mà xảy ra thì rất nguy hiểm.
Dưới tầng hầm, mặc dù.
Cơn mưa dứt được gần một ngày.
Nhưng nước vẫn cứ ngấm từ phía tầng trên xuống.
Khiến cho sàn vẫn còn những khoảng nước.
Đọng như thế này. Theo tìm hiểu.
Thì nguyên nhân của việc ngấm nước từ tầng trên.
Là do đây là phần diện tích rộng.
Hàng trăm mét vuông đang bị bỏ không.
Tan hoang và vô cùng xuống cấp.
Trao đổi với một số người dân thì được biết.
Theo như trên quy hoạch ban đầu.
Phần diện tích này là nơi để mở lớp cho.
Các trẻ em trong tòa nhà. Thế nhưng.
Chủ đầu tư đã cho một công ty đến thuê địa điểm.
Để kinh doanh. Hiện công ty trên.
Đã dọn đi nơi khác và để lại một đống.
Những thứ ngổn ngang, trần nhà tháo lộ thiên.
Khiến cho hễ trời mưa.
Thì nơi đây như một bể chứa nước.
Nước đọng lại và ngấm xuống tầng hầm.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng công trình. Cái Sơn Vũ chuyển đi thì đến bây giờ là cũng phải nói hơn, cũng phải đôi tháng rồi đấy, thì tan hoang hết, rất lãng phí. Mà trong khi đó là dân chúng tôi đấy.
Có những người muốn có công ăn việc làm.
Muốn để như vậy là kinh doanh để mưu sống.
Nhưng mà về phía ngoài thì là cho thuê hết.
Mà trong khi đó là đất là nếu như trong.
Trong cái hoàn công thì là chúng tôi cũng sẽ được hưởng.
Thế nhưng đến giờ vẫn không được hưởng.
Mà trong khi đó là đó người ta cho thuê.
Người ta lấy lời, còn chúng tôi thì vẫn cứ chịu.
cái cảnh nó như thế này thôi
Lại nhà sinh hoạt cộng đồng là đầu tiên.
Sau đó thì các cái vấn đề khác đấy.
Các cháu đã tham quan đấy.
Bây giờ nó hỏng hóc rồi nó dột nát.
Các cô là yêu cầu là báo chí vào cuộc.
Để giúp cho chung cư là sẽ lấy lại được.
Cái quyền và quản lý vận hành.
Bây giờ người ta vẫn chưa bàn giao.
Để cho chung cư người ta, ban quản trị làm việc.
Cho nó thuận lợi.
Chỗ thì bỏ không hàng trăm mét vuông.
Chỗ cần thì lại không có diện tích để sử dụng.
Còn phần mặt tiền, đáng lẽ ra theo quy định.
Sẽ được ưu tiên cho chính các hộ gia đình.
Tái định cư được thuê kinh doanh.
Thế nhưng trên thực tế, các hộ dân ở đây.
Lại không được hưởng những quyền lợi đó.
Rất nhiều những bất cập đang tồn tại.
Tại tòa nhà trung cư 4F.
Từ việc thoái thác trách nhiệm.
Đến sự thiếu minh bạch trong quản lý thu chi.
Của công ty quản lý và phát triển nhà Hà Nội.
Cho thấy những bất cập trong quản lý vận hành.
Các khu nhà tái định cư hiện nay.
Ngoài ra, hầu hết các khu tái định cư.
Không có chủ quản lý đích thực.
Chủ đầu tư chỉ xây dựng công trình.
Sau đó bản giao cho công ty quản lý.
Và Phát triển nhà Hà Nội quản lý, vận hành.
Chính bởi tình trạng cha chung không ai khóc.
Nên hầu hết các khu nhà tái định cư hiện nay.
Đều bị xuống cấp nghiêm trọng.
Và tòa nhà 4F khu đô thị Trung Yên.
Chỉ là một trong số các dự án đó.
Thưa quý vị và các bạn.
Mới đây, trang du lịch của tờ Telegraph.
Đã có bình chọn 17 thành phố.
Có ẩm thực hấp dẫn nhất trên thế giới.
Trong đó, Hà Nội đứng vị trí thứ hai.
Thế mạnh này đã được các nhà nghiên cứu văn hóa.
Khẳng định là nguồn lực thúc đẩy.
Phát triển tiềm năng du lịch thủ đô.
Tuy nhiên, để ẩm thực Hà Nội.
Thật sự trở thành một thế mạnh.
Thu hút được nhiều khách du lịch.
Trong và ngoài nước thì còn rất nhiều điều.
Đáng phải làm.
Được coi là điểm đến nhiều tiềm năng.
Hà Nội là một trong những lựa chọn.
Ưu tiên hàng đầu của khách du lịch.
Trong và ngoài nước.
Nói đến du lịch Hà Nội là nói đến.
Những giá trị lịch sử như Hồ Hoàn Kiếm.
Văn Miếu Quốc Tử Giám, Chùa Một Cột.
Phố cổ Hà Nội và đền Ngọc Sơn.
Đó là những địa danh đã hình thành.
Hàng trăm, hàng nghìn năm qua.
Nay được giữ gìn và khai thác.
Ngoài những giá trị văn hóa có sẵn.
Hà Nội còn có rất nhiều loại hình du lịch.
Khác nhau nhưng vẫn chưa được khai thác.
Một cách triệt đề.
Trong đó phải kể đến tiềm năng du lịch ẩm thực.
Ẩm thực Hà Nội được du khách trong và ngoài nước biết đến.
Với những món ngon đa dạng, hấp dẫn.
Từ cách chế biến cho đến trình bày.
Thế nhưng, ẩm thực Hà Nội.
Mới chỉ dừng lại ở dạng tiềm năng.
Chứ chưa thực sự có những bước phát triển.
Mạnh mẽ để bứt phá trở thành thế mạnh du lịch.
Du khách ở trong và ngoài nước khi mới đến Hà Nội.
Vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc tiếp cận những địa điểm văn hóa ẩm thực.
Đặc sắc tại đây.
Ra mình thấy du khách.
Họ đến Việt Nam.
Thì họ rất thích các cái món ăn ở Hà Nội.
Vì là món ăn ở đây.
Thì rất là phong phú.
Mình thấy họ thích.
Cái cách chế biến.
Của người Hà Nội.
Là họ bỏ.
Rất là nhiều hương vị khác nhau vào.
Tạo nên món ăn phong phú.
Nhưng mà khi mà mình có một cái khó khăn là.
Khi mà đưa khách đi.
Rất là nhiều người dân.
Họ không biết.
Nói tiếng Anh thì có.
Để chỉ cho khách các cái chỗ này chỗ kia ăn ngon.
Thì lại không biết chỉ đường.
Dù quanh phố cổ hoặc Hà Nội.
Thì có rất là nhiều các món ăn.
Bạn có thể dễ dàng tìm phở.
Hoặc bún ở rất là nhiều nơi.
Ở chợ cũng có, nhà hàng cũng có.
Nhưng không phải ở đâu cũng ngon hoặc là đảm bảo.
Biết đến Hà Nội.
Thông qua những bài báo trên mạng.
Hay du khách nước ngoài.
Lewis và Steen.
Rất háo hức muốn tìm hiểu nền ẩm thực phong phú của Hà Nội.
Thế nhưng khi đến đây.
Họ gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc tìm món ngon của Hà Nội.
Họ không biết thưởng thức những món ngon ở đâu.
Những địa chỉ tìm kiếm thông tin trên mạng.
Thì mơ hồ và không thực tế.
Chỉ khi nhờ vào sự hướng dẫn.
Của hướng dẫn viên du lịch.
Hai du khách này mới biết nhiều hơn địa điểm.
Những quán ăn ngon mang đậm phong cách Hà Nội.
Ẩm thực Hà Nội rất là ngon.
Tôi thích cái cách mà các bạn chế biến các món ăn.
Các bạn bỏ rất nhiều gia vị vào.
Không chỉ có muối, đường.
Mà còn rất nhiều loại gia vị khác nữa.
Tôi rất thích ăn phở gà.
Và tôi thích ăn thịt lợn.
Nhất là thịt kho tàu.
Món ăn tôi yêu thích nhất là bánh mì.
Vì khi tôi đi du lịch ở các tỉnh phía Bắc.
Tôi được ăn rất nhiều món.
Như phở xào, mì xào, cơm rang.
Nhưng không ở đâu ngon như bánh mì ở Hà Nội.
Hương vị của nó rất đặc biệt.
Khi mới đến rất khó để biết được món gì ngon.
Theo tôi, bạn nên chọn những nhà hàng đông du khách.
Ăn sẽ tốt hơn những nhà hàng chỉ có một.
Hai người nước ngoài.
Tuy có tiềm năng ẩm thực du lịch đa dạng, phong phú.
Nhưng tiềm năng ấy chưa được phát huy một cách hiệu quả nhất.
Hầu hết các quán ăn mọc lên để bán món ăn cho khách tham quan.
Chứ chưa phải đem lại những giá trị văn hóa ẩm thực.
Để đạt được đến giá trị văn hóa ẩm thực thật sự.
Phải xét đến rất nhiều yếu tố.
Từ món ăn, cách thức chế biến, thái độ phục vụ.
Và đặc biệt, vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cần được đặt lên hàng đầu để tạo niềm tin cho du khách.
Để ẩm thực thủ đô trở thành một thế mạnh.
Đã đến lúc các cơ quan chức năng.
Cần có kế hoạch rõ ràng và cần đầu tư mạnh hơn nữa.
Cho công tác quảng bá du lịch ẩm thực Hà Nội.
Bên cạnh đó, việc xây dựng hướng dẫn doanh nghiệp thiết kế tour.
Khai thác hiệu quả nghệ thuật ẩm thực truyền thống.
Hướng dẫn các chủ nhà hàng quán ăn.
Thực hiện tốt quy tắc ứng xử văn minh.
Tạo được ấn tượng đẹp với du khách.
Như vậy, hiệu quả khai thác tiềm năng du lịch.
mới thực sự phát triển, đóng góp không nhỏ.
vào sự phát triển du lịch Hà Nội. Theo tôi thì nên mở ra một cái khu ẩm thực văn hóa, tập trung tất cả các cái món ăn ngon và nổi tiếng vào trong đó, hội tụ về đấy thì mọi người không chỉ có người du khách nước ngoài mà người Việt Nam.
Đến đấy tìm kiếm các món ăn dễ dàng hơn và ở cùng một chỗ họ có thể thử được nhiều món ăn ngon chứ không phải đi mỗi chỗ một để tìm kiếm các món ăn khác nhau. Đến đây thì thời lượng của chương trình.
Thủ đô ngày mới tuần này.
Cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.